Liên quan đến vụ đầu độc hàng trăm cây thông tại tiểu khu 460, xã Lộc Ngãi, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Công an huyện Bảo Lâm cho biết đã khởi tố tạm giam 6 bị can để điều tra về hành vi hủy hoại rừng.
Các bị can gồm Phạm Tấn Hùng, ngụ tại thành phố Bảo Lộc, Huỳnh Xuân Thắng, Nguyễn Thanh Pho, Nguyễn Phước Trường, Nguyễn Duy và Trần Nguyễn Long Thành đều ngụ tại huyện Bảo Lâm.
Điều tra ban đầu cho thấy có dấu hiệu phạm tội.
Hạt Kiểm lâm huyện Bảo Lâm đã khởi tố vụ án và chuyển hồ sơ sang cơ quan công an cung cấp để điều tra và truy tìm thủ phạm.